Hòa chung với không khí tuyển chọn và gọi công nhân nhập ngũ năm 2019 trên cả nước.
Chiều qua ngày 19 tháng 2, tại quận Kiến An, thành phố Hải Phòng, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã chỉ đạo Ban Thanh niên Quân đội phối hợp với Cục Chính trị Quân khu 3 và các cơ quan đơn vị liên quan.
Tổ chức Ngày hội Tuổi trẻ Tòng quân 2019 với chủ đề Tuổi trẻ xung kích, sáng tạo xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ngày hội nhằm tuyên truyền giáo dục nâng cao nhận thức trách nhiệm cho thanh niên và nhân dân.
Trong thực hiện luật nghĩa vụ quân sự, cổ vũ động viên thanh niên hăng hái tình nguyện lên đường nhập ngũ.
Góp phần xây dựng nền quốc phòng toàn dân, thế trận chiến tranh nhân dân vững chắc, xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam.
Cách mạng chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Thông qua việc giới thiệu các cái mô hình thì thanh niên và đại biểu tham quan cũng nắm được những cái chiến công lịch sử.
Của quân đội Việt Nam anh hùng trong các cuộc kháng chiến.
Để bảo vệ nền độc lập của dân tộc và đảm bảo vững chắc xây dựng kinh tế đất nước.
Ở trong thời kỳ mới, đẩy mạnh công nghiệp hóa và hiện đại hóa đất nước.
Cùng với đó thì thanh niên cũng sẽ được tham gia các hoạt động trong trại và hoạt động của hội trại.
Như là múa sạp, nhảy bao bố, kéo co và đốt lửa trại.
Thông qua những hoạt động như vậy thì thanh niên hết sức là phấn khởi.
Và thấy tự hào là mình cầm chắc tay súng chuẩn bị lên đường và thể hiện trách nhiệm của thanh niên đối với Tổ quốc Việt Nam.
Những hoạt động nổi bật của ngày hội giao lưu, nói chuyện truyền thống, viếng nghĩa trang liệt sĩ.
Thăm nhà truyền thống khu căn cứ cách mạng, tổ chức hội trại, giao lưu văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao.
Thi đấu các trò chơi dân gian, giao lưu giữa cựu chiến binh với đoàn viên thanh niên chuẩn bị nhập ngũ.
Gặp gỡ động viên tặng quà cho thanh niên lên đường nhập ngũ, tạo không khí vui tươi phấn khởi, động viên thanh niên hăng hái lên đường nhập ngũ. Mỗi thanh niên chúng ta đều có trách nhiệm với Tổ quốc và em nghĩ là cái nghĩa vụ quân sự ấy thì là trách nhiệm của mỗi người. Thế nên em viết đơn tình nguyện để tham gia và cống hiến cho Tổ quốc. Và trong thời gian đấy thì em học hỏi thêm nhiều kiến thức. Với trường đại học mình không có thì trong quân ngũ thì mình sẽ được học thêm. Được vinh dự trúng tuyển nghĩa vụ quân sự.
Đây cũng là cái nghĩa vụ thiêng liêng và cũng là một cái trải nghiệm cho tuổi trẻ, nên là em rất là vinh dự. Mong mọi người, bố mẹ và bạn bè cứ hãy yên tâm, em sẽ cố gắng hoàn thành thật tốt nhiệm vụ và mong bố mẹ và bạn bè đừng lo lắng gì cả. Đến thời điểm này, các địa phương chuẩn bị sẵn sàng cho ngày hội tòng quân.
Lễ giao nhận quân theo đúng hướng dẫn, bảo đảm các tiêu chí trang trọng, nhanh gọn, an toàn.
để ngày giao nhận quân thực sự là ngày hội tòng quân
Ngày hội lớn của thanh niên và nhân dân Hải Phòng, trở thành kỷ niệm đáng nhớ đối với mỗi bạn trẻ khi lên đường thực hiện nhiệm vụ thiêng liêng với Tổ quốc.